Tại tỉnh Tiền Giang, ngày 7 tháng 5 năm 2023, Công an tỉnh nhận được tin báo về một vụ cướp giật tài sản tại tiệm vàng ở ấp Tân Phong, xã Tân Lý Tây.
Công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và phòng tham mưu tiến hành điều tra, xác minh bắt giữ đối tượng Nguyễn Bảo Quốc.
Sinh năm 2003, cư trú xã Định Trung, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, sau một ngày gây án.
Qua điều tra, Quốc khai nhận do thua cờ bạc, thiếu tiền của nhiều người.
Nên ngày 7 tháng 5, đối tượng đến tiệm vàng giả vờ hỏi mua chiếc lắc tay trị giá hơn 31 triệu đồng.
Lợi dụng lúc chủ tiệm vàng tính hóa đơn, Quốc giật chiếc lắc rồi lên xe tẩu thoát.
Sau đó, Quốc đem chiếc lắc bán cho một tiệm vàng trên địa bàn huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp với giá 26 triệu đồng. Ngày hôm trước là giật, là chiều ngày hôm sau là các anh công an đã bắt được đối tượng. Các anh công an làm việc rất là hiệu quả luôn, thì em cũng rất là an.
Trong 3 tháng gần đây, trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã xảy ra 4 vụ cướp tài sản tại các tiệm vàng.
Thủ đoạn phạm tội giống nhau, đối tượng đến các tiệm vàng giả vờ hỏi mua vàng rồi cướp giật tài sản bỏ chạy.
Lực lượng công an đã tích cực điều tra làm rõ 3 vụ và truy bắt các đối tượng phạm tội.
Vào ngày 14 tháng 6 năm 2023, Công an huyện Chợ Gạo bắt giữ Ngô Thanh Trang, sinh năm
1998, cư trú ấp Bình Thọ Đông.
Xã Bình Phang, huyện Chợ Gạo. Đối tượng thực hiện vụ cướp tại tiệm vàng Ngọc Minh.
Ngày 5 tháng 6, khi tiếp nhận tin của bị hại về vụ cướp giật xảy ra tại tiệm vàng Ngọc Minh ở xã Bình Phan, huyện Chợ Gạo.
Ban chỉ huy công an huyện đã triển khai lực lượng đến hiện trường điều tra, truy vết.
Đồng thời phối hợp với phòng tham mưu công an tỉnh để truy bắt đối tượng phạm tội.
Để có tiền, ngày 5 tháng 6, Trang điều khiển xe máy tới tiệm vàng Ngọc Minh hỏi mua vàng.
Lợi dụng sơ hở của chủ tiệm, Trang giật sợi dây chuyền 10 chỉ vàng 24 carat trị giá trên 56 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Sau đó, Trang đem sợi dây chuyền đến tiệm vàng tại thành phố Mỹ Tho bán được trên 53 triệu đồng, trả nợ 30 triệu đồng.
Số tiền còn lại Trang dùng để đánh bạc và thua hết.
Ngoài ra, Trang còn khai nhận trước đó đã đến tiệm vàng tại ấp Bình Long, xã Song Bình, huyện Chợ Gạo.
Giả vờ mua chiếc lắc tay rồi lợi dụng sơ hở của chủ tiệm, Trang lấy chiếc lắc 10 chỉ vàng 18 carat trị giá khoảng 38 triệu đồng. Thì qua nhiều cái biện pháp nhân dân phát hiện rồi là bị hại hợp tác tốt và từ các cái hệ thống camera an ninh của huyện cũng hỗ trợ hết sức trong.
Việc mà phát hiện truy vết nhóm đối tượng này. Vừa qua, trên địa bàn một số tỉnh cũng xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản tại tiệm vàng, cho thấy vàng vẫn có sức hút mạnh mẽ, hấp dẫn với tội phạm.
Tại tỉnh Lào Cai, ngày 29 tháng 6 năm 2023, Công an huyện Bảo Thắng đã bắt giữ đối tượng cướp tiệm vàng là Nguyễn Văn Tuấn.
Sinh năm 1995, trú tại thôn Mường 1, xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, cùng toàn bộ tang vật.
Trước đó vào hồi 12 giờ 16 phút ngày 29 tháng 6, tại tiệm vàng Tuyến Thêu ở tổ 1 thị trấn Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng đã xảy ra vụ cướp.
Đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản đi xe máy màu đen, không có biển số, đeo găng tay, khẩu trang và đội mũ bảo hiểm che kín mặt.
Mang theo dao, búa vào đập tủ kính của tiệm vàng để cướp tài sản.
Tại thời điểm bị cướp, trong tiệm vàng chỉ có chị Đoàn Thị Thúy Nga đang nấu cơm.
Ở bếp phía sau. Khi phát hiện, chị Nga đi lên nhà thì bị đối tượng cầm dao dọa chém.
Chị Nga bỏ chạy ra phía sau nhà hô hoán. Sau đó đối tượng nhanh chóng lấy vàng và tẩu thoát bằng xe máy.
Tài sản thiệt hại sơ bộ ước tính khoảng hơn 20 cây vàng.
Công an thành phố Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thế Hoạt, 27 tuổi.
Ở xã Cẩm Đông, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương về tội cướp tài sản.
khoảng mười bốn h ngày mười tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
2023, Hoạt điều khiển xe mô tô che biển kiểm soát, mặc áo chống nắng.
Đeo găng tay, khẩu trang vào cửa hàng vàng Ngọc Thơm ở khu Đông Dương.
Phường Nam Sơn, thành phố Bắc Ninh, giả vờ hỏi mua vàng.
Khi thấy chủ quán sơ hở, đối tượng dùng bình xịt hơi cay xịt trực tiếp vào mắt chủ quán.
Và cướp đi 5 chỉ vàng rồi lên xe tẩu thoát.
Sau khi cướp được số vàng trên, Hoạt mang đến một cửa hàng vàng trên địa bàn huyện Thuận Thành.
Bán được hơn 27 triệu đồng rồi lái xe quay lại phòng trọ ở phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh.
Đối tượng đã dùng số tiền đó đánh bạc trên mạng và tiêu xài cá nhân.
Thứ nhất là phải có gắn camera ở tiệm vàng, phải có báo động với cơ quan chức năng.
Thứ hai là nếu cần thiết thì mình phải có cái lực lượng bảo vệ.

Trong và ngoài cái tiệm vàng mình để mình phòng ngừa không để xảy ra. Trường hợp đã xảy ra.
Thì thứ nhất là mình phải quan sát được cái đối tượng, đặc điểm nhận dạng đối tượng, phương tiện đối tượng.
Và cái đặc biệt là hướng hướng thoát của đối tượng để mình báo với cơ quan chức năng.
Cùng với cơ quan chức năng và nhân dân truy tìm truy bắt đối tượng nhanh chóng.
Theo cơ quan công an, thời gian qua tại nhiều tỉnh thành phố đã xuất hiện các vụ việc cướp tiệm vàng.
Với các hành vi táo tợn và manh động.
Do đó, lực lượng công an ngoài tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát.
Đã đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền về thủ đoạn tinh vi của tội phạm.
Để các cơ sở chủ động phòng ngừa, cảnh giác trước mọi tình huống.
Các hộ kinh doanh cũng cần thường xuyên cập nhật, theo dõi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Về phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm cướp giật tài sản.
Nâng cao tinh thần cảnh giác, ý thức tự bảo vệ tài sản và tố giác tội phạm.
Nhằm tự phòng ngừa và đảm bảo an ninh trật tự.